Vận tải trở lên đến trung tâm. Vị trí trung tâm logistics cấp vùng sẽ được bố trí tại khu công nghiệp Nam Đình Vũ với khả năng kết nối mạng giao thông quốc gia bằng đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Bốn trung tâm logistics vệ tinh dự kiến gồm Trung tâm Logistics Lạch Huyện, Trung tâm Logistics Việt Nam Singapore, Trung tâm Logistics Tràng Duệ, Trung tâm Logistics Tiên Lãng.
Hiện có khoảng 30 trung tâm logistics đa quốc gia đang hoạt động tại Hải Phòng, chiếm hơn 70% thị phần logistics. Chính phủ cũng đã có những cái quyết sách và có những thể hiện cái quan điểm chủ trương phát triển bền vững của Đảng một cách rất là rõ ràng và cụ thể. Và mới nhất là cái quyết định số 200 của Thủ tướng Chính phủ về phát triển cái logistics.